Dự báo trong những ngày tới sẽ tiếp tục có đợt mưa rét mạnh tăng cường ở miền Bắc.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái tiếp tục chỉ đạo các trường học trên địa bàn.
Khắc phục khó khăn về cơ sở vật chất, bám sát diễn biến thời tiết để có kế hoạch ứng phó với rét đậm rét hại.
Bảo đảm sức khỏe cho học sinh, duy trì sĩ số, bảo đảm chất lượng giáo dục.
Từng tốp học sinh vây quanh đống lửa hay nồi nước ấm, xòe tay hơ rồi xoa lên má.
Đây là hình ảnh quen thuộc tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Nậm Khắt.
huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái trong những ngày giá rét.
Trong nhà ở bán chú, từng chiếc mũ len, chăn đệm ấm cũng đã được nhà trường chuẩn bị đầy đủ cho các em.
Để chống rét trong đợt rét đậm rét hại, nhà trường chúng tôi cũng bảo vệ và chống rét cho các học sinh tại nhà trường.
Nhà trường chúng tôi cũng chủ động thông tin cho cha mẹ các em học sinh ngoại trú.
Cho các em nghỉ học ở tại nhà.
Còn số các em học sinh trong bán trú thì chúng tôi cũng tăng cường chăn cho các em.
Nhà bếp cũng đun thêm nước nóng, vệ sinh hàng ngày đảm bảo được sức khỏe cho các cháu.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở Dế Xu Phình cũng đang tăng cường phòng chống rét.
Bảo đảm sức khỏe cho học sinh bằng việc tăng thêm khẩu phần ăn, bổ sung dinh dưỡng, chăn và quần áo ấm cho các em học sinh.
Không tổ chức các hoạt động ngoài trời mà tổ chức cho các em học thêm ngay tại phòng ở bán trú.
Nhưng khi mà rất lạnh thì.
Các thầy cô bảo là bọn cháu ở phòng học tại phòng thôi và không đi ngoài nhiều để không bị ốm ạ.
Trong những ngày rét thì chúng cháu được ăn đồ ăn ấm no và được ăn rất no và rất là sạch sẽ ạ.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái có 37 trường, 570 nhóm lớp với gần 19.000 học sinh các cấp.
Trong đó có trên 9.300 học sinh bán trú.
Để bảo đảm sức khỏe cho các học sinh trong những ngày giá rét, ngành giáo dục và đào tạo huyện.
Đã tích cực triển khai.
Nhiều giải pháp phù hợp.
Ngành cũng tập trung chỉ đạo các nhà trường trước hết là phải có các biện pháp rất cụ thể để phòng tránh rét cho học sinh.
Trước hết là phải sửa chữa cơ sở vật chất che chắn, tránh tình trạng để gió lùa vào các phòng học, phòng ở cho học sinh.
Chỉ đạo các nhà trường là cần bổ sung chăn màn, áo ấm.
Đặc biệt là những học sinh có khó khăn, chuẩn bị củi đốt để đốt sưởi cho học sinh nếu cần thiết.
Dự báo trong những ngày tới, trời sẽ tiếp tục rét đậm từ 1 đến 7 độ C.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải yêu cầu các trường học trên địa bàn tiếp tục chủ động thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để vừa bảo đảm sức khỏe cho học sinh, vừa bảo đảm việc dạy và học theo chương trình đã đề ra.